Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh An Giang về tình hình sạt lở trên địa bàn.
Trên địa bàn An Giang hiện có 51 điểm sạt lở, có nguy cơ ảnh hưởng đến 20.000 hộ dân.
Trong 51 điểm sạt lở, có 7 điểm sạt lở ảnh hưởng đến 5.400 hộ dân nằm trong danh sách rà soát của Thủ tướng Chính phủ.
Giao cho Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh, đối với điểm sạt lở tại quốc lộ 91 là vụ sạt lở hết sức nghiêm trọng.
Đe dọa tính mạng, tài sản của người dân và có khả năng sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở nếu không có giải pháp xử lý căn cơ.
Để đảm bảo an toàn giao thông, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thành tuyến đường.
dài năm km với kinh phí hai trăm năm mươi tỷ đồng đoạn qua khu vực sạt lờ trên quốc lộ chín mươi một huyện châu phú an giang trước ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín